Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành điều tra và làm rõ khởi tố 5 đối tượng về hành vi gian lận trong kinh doanh bảo hiểm, trục lợi hơn 1,1 tỷ đồng.
Năm đối tượng đều làm việc tại các phòng khám nổi tiếng trên địa bàn huyện Diễn Châu và thành phố Vinh.
Nhận thấy quá trình chi trả quyền lợi bảo hiểm cho các khách hàng bị gãy xương khá dễ dàng nên đã nảy sinh ý định làm giả hồ sơ bệnh án để trục lợi.
Với mỗi hồ sơ bệnh án bị gãy xương sẽ được công ty bảo hiểm chi trả từ 30 cho đến 150 triệu đồng.
Khi không có người bệnh thực tế, các đối tượng móc nối với một số cán bộ công tác tại cơ sở y tế có chức năng chụp X quang để chỉnh sửa hình ảnh phim, ký vào các tài liệu khống.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã lập giả 15 bộ hồ sơ bệnh án, thực hiện 22 yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam với tổng số tiền đã được chi trả là hơn 1,1 tỷ đồng.